Nhằm tổng kết đánh giá kết quả công tác nhiệm kỳ qua, đồng thời xác định phương hướng và triển khai nhiệm vụ cho nhiệm kỳ 5 năm tới.
Ngày 29 tháng 7 tại Hà Nội, Đảng bộ Bộ Công Thương đã tiến hành Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Công Thương lần thứ 3, nhiệm kỳ
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, mặc dù còn những hạn chế tồn tại do đầu tư tràn lan nhiệm kỳ trước.
Ban Cán sự Đảng, Đảng ủy Bộ, lãnh đạo Bộ Công Thương đã thực hiện nhiều giải pháp khắc phục, vượt qua khó khăn và đạt được nhiều kết quả khả quan với những thành tựu nổi bật.
Trong 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 50 CTTU, công tác phòng chống tham nhũng của Bộ Công Thương đã đạt được những kết quả tích cực.
Bộ Công Thương đã tiến hành thanh tra và xử lý hàng trăm dự án, trong đó có 12 dự án thua lỗ, hoạt động kém hiệu quả của ngành công thương theo chỉ đạo của chính phủ.
Nhiệm kỳ qua cũng là nhiệm kỳ mà Bộ Công Thương đã đẩy mạnh việc hợp tác quốc tế, trong đó có nhiều hiệp định thương mại song phương và đa phương được ký kết, đặc biệt là hai hiệp định thương mại tự do CPTPP và EVFTA.
Trong giai đoạn 2019-2020, dưới sự lãnh đạo điều hành chung sâu sát, quyết liệt của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ, Ban Cán sự Đảng, Đảng ủy Bộ, lãnh đạo Bộ Công Thương đã lãnh đạo toàn ngành công thương đoàn kết, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị đề ra, góp phần vào thành công chung của kinh tế cả nước, tạo tiền đề tích cực cho nhiệm kỳ tiếp theo.